hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Và ngày hôm nay cũng là kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Và 13 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông tin về các hoạt động thiết thực nhằm chào mừng ngày kỷ niệm đầy ý nghĩa này.
Sẽ được gửi tới quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Trước tiên thì xin mời quý vị hãy cùng chúng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Hôm nay 19 tháng 8 kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống của lực lượng công an nhân dân.
Ba năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều cán bộ kiểm lâm bị kỷ luật liên quan tới vụ bắt giữ trùm gỗ lậu Phượng Dâu tại Đắk Nông.
Còn tại Hà Giang, báo động tình trạng núp bóng phục vụ xây dựng nông thôn mới.
Để khai thác cát nhằm thu lợi bất chính.
Trong phần tin quốc tế, UNHCR hỗ trợ hơn 80.
Người Somali tự nguyện hồi hương từ Kenya.
Thưa quý vị và các bạn, hôm nay kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
mười chín tháng tám năm một nghìn chín trăm bốn mươi năm mười chín tháng tám năm hai nghìn mười tám
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

mười chín tháng tám năm hai nghìn mười tám
Trải qua 73 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng Công an Nhân dân luôn gắn liền với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Được Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh lãnh đạo, giáo dục, rèn luyện.
Được nhân dân hết lòng tin yêu, đùm bọc và giúp đỡ.
Qua mỗi thời kỳ, lực lượng Công an Nhân dân ngày càng thực hiện tốt hơn nhiệm vụ bảo vệ và phục vụ nhân dân.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chính quyền, phục vụ hiệu quả sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển của đất nước.
Bước vào thời kỳ đổi mới, Công an Nhân dân tiếp tục được xác định là lực lượng vũ trang tin cậy.
Sắc bén của Đảng, Nhà nước, là nòng cốt trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh trật tự.
Yêu cầu xây dựng trở thành lực lượng chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, tội phạm.
Giữ vững an ninh trên các địa bàn, lĩnh vực trọng điểm, tạo chuyển biến rõ nét về trật tự an toàn xã hội.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, rèn luyện lễ tiết, tác phong, siết chặt kỷ luật, kỷ cương.
Tăng cường đoàn kết thống nhất nội bộ, gắn bó chặt chẽ với nhân dân.
Chỉ tính từ khi tiến hành công cuộc đổi mới đến nay, đã có trên 200 cán bộ chiến sĩ công an.
Anh dũng hy sinh, trên 900 đồng chí mang thương tật vĩnh viễn.
Tiếp tục khẳng định truyền thống vẻ vang vì nước quên thân, vì dân phục vụ của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
Kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Toàn thể lực lượng công an nhân dân tiếp tục khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với Tổ quốc và nhân dân.
Với Đảng, Nhà nước, phát huy những thành tiệu kinh nghiệm và truyền thống anh hùng vẻ vang.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương chính sách về phát triển kinh tế xã hội.
Đối ngoại, đảm bảo an ninh, quốc phòng và trật tự an toàn xã hội.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn, làm thất bại mọi âm mưu hoạt động chống phá của các thế lực thù địch tội phạm.
Giữ vững an ninh trật tự trong mọi tình huống. Nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Đoàn lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam dẫn đầu đã tới dâng hương dâng hoa tại tượng đài và khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng tại xã Mỹ Hưng Hòa, thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang. Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn cùng đoàn đại biểu đã thành kính dâng hương tưởng nhớ.
Và bày tỏ lòng tri ân sâu sắc đối với những công lao đóng góp to lớn của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Hơn 70 năm cống hiến cho sự nghiệp giải phóng dân tộc, trong đó có 27 năm giữ cương vị.
Chủ tịch Mặt trận Liên Việt và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng không chỉ là nhà chính trị kiên định, nhà tổ chức tài năng.
Mà còn có những đóng góp quý báu về lý luận và làm sáng tỏ, phong phú hơn tư tưởng Hồ Chí Minh.
Về xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc ở nước ta.
Cũng trong dịp này, Chủ tịch Trần Thanh Mẫn đã tham dự cắt băng khánh thành.
Và trao tặng 10 căn nhà đại đoàn kết cho hộ nghèo tại khu dân cư Đại Đoàn Kết, phường Mỹ Hòa.
Thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Sáng qua tại thành phố Đà Nẵng đã diễn ra hội nghị tim mạch quốc tế Thăng Long lần thứ hai.
Với chủ đề Nơi ý tưởng thành hiện thực.
Hội nghị là một trong những sự kiện quan trọng hàng đầu của ngành tim mạch Việt Nam.
Trong năm 2018 với sự tham gia thảo luận của 1.300 đại biểu trong nước và quốc tế.
Trong nội dung hội nghị có gần 200 bản báo cáo đề cập hầu hết các lĩnh vực khoa học tim mạch.
Được các giáo sư tiến sĩ trình bày tại 30 phiên họp.
Những điểm mới trong chẩn đoán và điều trị các bệnh tim mạch của ngành tim mạch Việt Nam.
Cũng được ghi nhận và đặc biệt chú trọng.
Đó là những bài học kinh nghiệm thực tế quý báu, những kiến thức chuyên sâu hữu ích.
Góp phần trau dồi chuyên môn, chuyên ngành cho đội ngũ bác sĩ tim mạch trên toàn quốc.
Đồng thời tại hội nghị cũng đã tri ân và tôn vinh các giáo sư tiến sĩ.
Các nhà khoa học đầu ngành trong nước và quốc tế đã mở đường.
Và có nhiều đóng góp cho sự phát triển của ngành y học nước nhà.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ.
Theo báo cáo của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Tính đến 16 h ngày 18 tháng 8 đã có 8 người chết.
Hai người mất tích do đợt mưa lũ sau bão.
Tại các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Yên Bái, Phú Thọ, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Đã có 8 người chết.
Ngoài ra hiện còn hai người đang mất tích do lũ cuốn trôi tại Sơn La và Nghệ An.
Mưa lũ đã làm 21 ngôi nhà bị sập, 1.323 nhà bị ngập.
Hai nhà phải di rời khẩn cấp.
Bên cạnh đó, nhiều gia súc gia cầm bị chết tại các tỉnh như Nghệ An, Yên Bái.
Nhiều hecta nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại.
Tình hình giao thông các tuyến quốc lộ 6, quốc lộ 43 thuộc địa phận tỉnh Sơn La.
Quốc lộ 37 địa phận tỉnh Yên Bái bị sạt lở.
Ta luy dương hiện đã được thông tuyến tạm thời.
Một số tuyến quốc lộ thuộc địa phận Thanh Hóa bị ngập.
Tỉnh Nghệ An bị ngập 19 vị trí, sạt lở Ta luy dương 3 vị trí gây ách tắc giao thông.
Hiện nay còn một số tuyến tỉnh lộ, đường liên xã, liên thôn thuộc địa bàn tỉnh Nghệ An.
Còn bị chia cắt do sạt lở và ngập cục bộ.
Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông cho biết.
Vừa ra quyết định kỷ luật giáng chức đối với ông Trần Văn Giảng.
Hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Cư Rút do liên quan đến vụ án.
Bộ Công an bắt trùm gỗ lậu Phan Hữu Phượng, tức Phượng Dâu.
Trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông vào cuối tháng 4 vừa qua.
Ông Trần Văn Giảng bị giáng chức từ hạt trưởng xuống hạt phó do đã không làm tròn trách nhiệm được giao.
Để xảy ra vụ việc vận chuyển, cất giữ lâm sản trái phép trên địa bàn với khối lượng lớn.
Trong thời gian dài nhưng không phát hiện, không báo cáo kịp thời.
Liên quan đến vụ việc, 4 lãnh đạo cán bộ hạt kiểm lâm huyện Cư Rút cũng bị kỷ luật khiển trách.
Bao gồm hai ông Lê Lam Sơn và Hoàng Thiết đều là hạt phó.
Ông Phí Ngọc Thắng, kiểm lâm viên phụ trách thanh tra pháp chế.
Và ông Nguyễn Phước Thành, kiểm lâm địa bàn xã Đắc Nguyên, huyện Cư Rút.
Trước đó vào ngày 27 tháng 4, tại vườn quốc gia York Don, tỉnh Đắk Lắk.
Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Bộ Công an đã bắt giữ hai xe ô tô tải.
Chở nhiều cây gỗ tròn và gỗ đã bóc hộp, không có dấu bố kiểm lâm, không có giấy tờ hợp lệ.
Từ lời khai của đối tượng, công an tỉnh Đắk Nông đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Tại 5 địa điểm các đối tượng tàng trữ gỗ ở thị trấn Ea Tờ Linh và xã Trúc Sơn, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Kết quả đã thu giữ hơn 200 mét khối gỗ tròn không có giấy tờ hợp pháp.
Công an tỉnh Đắk Nông cũng đã khởi tố 5 đối tượng có liên quan.
Thời gian qua, sông Lô đoạn chảy qua địa bàn huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang luôn sôi động bởi hoạt động khai thác cát.
Đáng chú ý là những điểm khai thác cát tại km 21, km 23, km 27 quốc lộ 2.
Theo tìm hiểu của phóng viên, đây đều là những điểm mỏ được cấp phép khai thác cát phục vụ xây dựng nông thôn mới trên địa bàn.
Sau khi được cấp phép thì chúng tôi cũng đã giao cho ngành tài nguyên môi trường.
Cắm mốc các điểm mốc và giao lại cho Ủy ban nhân dân xã ký hợp đồng với lại các đơn vị khai thác.
Ví dụ như là người dân hoặc là doanh nghiệp có thể đứng ra để khai thác phục vụ cho riêng nông thôn mới để giảm cái giá thành.
Được biết, nhằm giảm chi phí cho chương trình xây dựng nông thôn mới.
Ubnd tỉnh Hà Giang đã chấp thuận cho nhiều địa phương khai thác cát sỏi để làm vật liệu xây dựng.
ngày hai mươi bốn tháng bốn năm hai nghìn mười tám
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Giang có công văn số 526 gửi Ủy ban nhân dân huyện Vị Xuyên.
Theo đó, nhất trí với đề nghị của huyện về việc cho 12 điểm mỏ được khai thác cát sỏi phục vụ chương trình xây dựng nông thôn mới.
Sở Tài nguyên Môi trường đã có cái văn bản tham mưu với Ủy ban tỉnh, trong đó.
Văn bản đó là yêu cầu các huyện kiểm tra chặt chẽ các xã thị trấn có công trình xây dựng mới.
Xác định khối lượng cụ thể cho từng cụ thể từng công trình.
Trên cơ sở đó thì các cái sổ xuất nguyên vật liệu khai thác hàng ngày cho công trình phải được ghi chép một cách đầy đủ cụ thể.
Tại công văn số 1356 ngày 17 tháng 4 năm 2017 của Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Về việc giao nhiệm vụ khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng thông thường.
Để phục vụ chương trình xây dựng nông thôn mới trên địa bàn tỉnh.
Nêu rõ, các địa phương không được để lợi dụng khai thác bán sản phẩm ra ngoài thị trường.
Sử dụng không đúng mục đích xây dựng nông thôn mới.
Tuy nhiên, trong vai người đi mua cát xây dựng nhà ở một số điểm khai thác phục vụ nông thôn mới.
Chúng tôi dễ dàng hỏi mua được với số lượng lớn, giá rẻ hơn rất nhiều.
So với những điểm mỏ của các công ty khai thác thương mại.
nếu có thể tự tìm ra những nông thôn mới chúng tôi sẽ tự tìm ra những nông thôn mới

Nó đang xây cái kênh như sao.
Ở đây bọn em phục vụ nông thôn mới thì gần như là cả xã Trung Thành, cả thị trấn Việt Lâm. Nói chung ở chỗ nào mà nó cần đến cát mà làm nông thôn mới là bọn em phục vụ hết. Ra biển. Vẫn phục vụ cho bọn anh.
nói chung ở chỗ nào mà nó cần đến các nông thôn mới bọn em phục vụ được

Bán bao nhiêu anh? Vẫn bán tại bãi 100. 100 là.
vẫn phục vụ cho bọn anh được thoải mái
Rõ ràng vẫn có một số lượng cát phục vụ xây dựng nông thôn mới được bán ra ngoài thị trường.
Những câu hỏi lớn được đặt ra.
Tại sao tình trạng này lại diễn ra trong một thời gian dài?
Có hay không việc chính quyền, cơ quan chức năng bật đèn xanh cho hoạt động khai thác sử dụng cát không đúng mục đích?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh sự việc này trong các bản.

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Chúng ta đã cùng đồng hành được hơn một nửa chặng đường trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Và ngay bây giờ những đồng nghiệp từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ cùng chúng tôi chuyển đến quý vị và các bạn những hình ảnh tin tức đáng chú ý tại miền Nam.
Xin mời trường quay sáng phương Nam.
Bảo Trân xin chào hai biên tập viên Nam Hà và Thế Cương.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Thủ Đức, Thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ mâu thuẫn tình cảm giữa hai vợ chồng dẫn đến ghen tuông.
Đốt lửa thiêu rụi xe máy và căn nhà khiến khu dân cư một phen hỗn loạn. Hiện đối tượng Mai Hữu Đại, 50 tuổi, đang bị tạm giữ để phục vụ công tác điều tra. Trước đó, trưa ngày 18 tháng 8, tại căn nhà giữa khu dân
công an quận thủ đức tp hcm đang điều tra vụ mâu thuẫn tình cảm giữa hai vợ chồng dẫn đến ghen tuôn
Dập tắt, lực lượng công an phường Linh Đông đã khống chế bắt giữ đối tượng Đại đưa về trụ sở để phục vụ công tác điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ hai đối tượng Nguyễn Thị Giỏi 57 tuổi ngụ quận 1.
Và Lâm Cẩm Loan, 45 tuổi, ngụ quận 8 để tiến hành điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, khoảng 18 h 30 phút ngày 17 tháng 8, tổ công tác hình sự đặc nhiệm công an quận 1 tổ chức tuần tra phòng chống tội phạm.
Trên các tuyến đường trung tâm quận.
Khi đến khu vực trước Bệnh viện Đa khoa Sài Gòn, các trinh sát phát hiện Giỏi và Loan có dấu hiệu tình nghi nên âm thầm theo bám.
Hai đối tượng sau đó dàn cảnh móc trộm chiếc điện thoại iPhone của một du khách nước ngoài.
Cả hai chuẩn bị rời đi thì bị công an ập tới khống chế.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Chiếc điện thoại tăng vật sau đó đã được cơ quan công an trao trả lại cho nữ du khách mang quốc tịch Bỉ.
Báo cáo mới đây của Hiệp hội Mì ăn liền thế giới cho thấy lượng tiêu thụ mì gói.
Của Việt Nam đã tăng mạnh trở lại sau 2 năm đi xuống.
Theo đó, năm 2017, người Việt đã tiêu thụ hơn 5 tỷ gói mì.
Xếp thứ 5 về tiêu thụ mì trên thế giới sau Trung Quốc, Indonesia, Nhật Bản và Ấn Độ.
Theo báo cáo này, mỗi năm có xấp xỉ 100 tỷ gói mì gói được tiêu thụ trên toàn thế giới.
Còn theo số liệu của Euromonitor, giá trị của mì gói tiêu thụ trên toàn cầu trong những năm gần đây.
Đã tăng với tốc độ gần 40% từ 44 tỷ đô la Mỹ năm 2013 lên 61 tỷ năm 2015.
Riêng tại Việt Nam.
2 năm trở lại đây, lượng tiêu thụ mì gói tăng lên khá mạnh.
Năm 2017, người Việt đã tiêu thụ hơn 5 tỷ gói mì, tăng gần 3% so với năm trước đó.
Và 5,4% so với năm hai nghìn.
Việc sản lượng tiêu thụ mì tăng là nhờ thị trường có nhiều lựa chọn.
Mặt khác đã có sự tham gia mạnh mẽ của nhiều doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Gần đây nhất đã có 2 đến 3 công ty lên tiếng sẽ tham gia thị trường này với việc kết hợp với doanh nghiệp nước ngoài.
Ngoài ra, các sản phẩm mì gói nhập khẩu từ các nước cũng ồ ạt vào Việt Nam trong những năm gần đây.
Sự đa dạng về lựa chọn đã kích thích người tiêu dùng muốn mua mặt hàng này nhiều hơn.
Trong văn bản về ODA và vốn vay ưu đãi gửi Thủ tướng Chính phủ mới đây.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã nêu tên 5 dự án đường sắt đô thị.
Có tình trạng điều chỉnh tổng mức đầu tư đổi vốn lên gần 133.000 tỷ đồng.
Riêng Thành phố Hồ Chí Minh chiếm 2 trong tổng số 5 dự án.
Dự án xây dựng tuyến đường sắt đô thị số 1 đoạn Bến Thành Suối Tiên.
Tăng từ hơn 17.300 tỷ đồng lên hơn 47.300 tỷ đồng.
Dự án xây dựng tuyến tàu điện ngầm số 2 thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến Bến Thành Tham Lương và nguồn đất ADB EIB dự kiến tăng từ mức hơn 26.100 tỷ đồng.
Lên hơn 47.600 tỷ đồng.
Ngoài ra, tuyến đường sắt đô thị số 1, số 2 của thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện cũng đang trong quá trình điều chỉnh dự án.
Như vậy, theo tính toán, riêng hai dự án đường sắt đô thị được kể trên.
Đã đội vốn lên tới hơn 51.400 tỷ đồng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư chỉ ra 4 nguyên nhân chính dẫn tới việc tăng tổng mức đầu tư.
Của các dự án trên, bao gồm nguyên nhân do kéo dài thời gian bàn giao mặt bằng.
Dẫn tới phát sinh thêm chi phí do biến động giá của nguyên nhiên vật liệu.
Và tăng lương tối thiểu trong khoảng thời gian thi công.
Nguyên nhân thứ ba là khối lượng xây dựng và cuối cùng là do năng lực tư vấn còn kém.
Dẫn tới tổng mức đầu tư tiếp tục tăng.
Tối qua ngày 18 tháng 8, đêm nhạc Stephanie J và những người bạn.
Đã mở màn cho chuỗi 3.
Chương trình nằm trong liên hoan âm nhạc Việt Nam Connection 2000.
Do Nhà hát Giao hưởng và Vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp tổ chức.
Liên hoan còn có sự tham gia của gần 20 nghệ sĩ quốc tế có đẳng cấp cao.
Gần 20 nghệ sĩ xuất sắc nhất đến từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong lĩnh vực biểu diễn nhạc cổ điển.
Trong phần 1 của chương trình, Stephanie đã dẫn dắt khán giả lần lượt cảm nhận.
Không khí bốn mùa xuân hạ thu đông thông qua bốn bản concepto nổi tiếng bốn mùa.
Của Vivaldi với dàn nhạc giao hưởng của nhà hát giao hưởng nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Để sau đó, cô tiếp tục chuyến hành trình âm nhạc cùng nghệ sĩ ưu tú Bùi Công Duy.
Với bản concerto cung rê thứ dành cho hai violin của Bach.
Chương trình kết thúc bằng bản concerto cung si thứ của Vivaldi.
Dành cho bốn violin với sự tham gia trình diễn của những người bạn.
Là nghệ sĩ violin Giang Su, Hoàng Linh Chi và Vũ Việt Chương.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại